Ngày 14 tháng 2, Văn phòng đại diện Thương mại Mỹ đã đưa ra thông báo về việc Mỹ sẽ tăng thuế nhập khẩu máy bay của Airbus lên 15% bắt đầu từ ngày 18 tháng 3 tới đây.
Mức thuế hiện nay mà Mỹ áp đối với máy bay của Airbus là 10% và được áp từ tháng 10 năm 2015.
Thông báo văn phòng đại diện thương mại Mỹ đưa ra chỉ vài ngày sau khi Tổng thống Donald Trump tuyên bố đã kết thúc cuộc trao đổi rất nghiêm túc về một thỏa thuận thương mại với Liên minh châu Âu EU.
Đây cũng là thời điểm Washington áp đặt thuế mới với số hàng hóa trị giá 7,5 tỷ đô la Mỹ của châu Âu.
Chính quyền Tổng thống Trump đã áp thuế đối với các mặt hàng của EU như rượu vang Pháp để đáp trả việc EU áp thuế đối với thép nhập khẩu, trợ giá cho hãng chế tạo máy bay Airbus, cũng như áp thuế đối với các công ty công nghệ hàng đầu của Mỹ như Google và Amazon.
Giữa năm 2018, Mỹ và EU đã đạt một thỏa thuận, theo đó nhất trí tiếp tục tiến hành các cuộc đàm phán thương mại song phương, song cho tới nay các cuộc đàm phán chưa đem lại kết quả cụ thể.